Ngày 18 tháng 12 tại tỉnh Svay Rieng, Vương quốc Campuchia, lực lượng quân đội Việt Nam và Campuchia.
Cùng tham gia cuộc diễn tập chung về cứu hộ cứu nạn khu vực biên giới trên đất liền.
Đến dự cuộc diễn tập có Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Việt Nam, Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Và Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Vương quốc Campuchia Đại tướng Samdech Te Banh, Phó Thủ tướng Campuchia Men Saman.
Phát biểu tại cuộc diễn tập, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Việt Nam Đại tướng Ngô Xuân Lịch cho biết.
Thông qua cuộc diễn tập nhằm tăng cường và phát triển mối quan hệ hữu nghị truyền thống, tình đoàn kết.
Sự hợp tác và giúp đỡ lẫn nhau giữa quân đội và nhân dân hai nước.
Góp phần giữ vững an ninh chính trị, xây dựng khu vực biên giới hòa bình, hữu nghị, ổn định và hợp tác phát triển.
Sau cuộc diễn tập, Bệnh viện Quân y 175 đã khám bệnh và cấp thuốc cho 200 người dân Campuchia.
Nhân dịp này, Bộ Quốc phòng Việt Nam đã khánh thành bàn giao bệnh xá hữu nghị quân y.
Và lắp đặt các thiết bị y tế cho huyện Chantrea, tỉnh Svay Rieng.